Vitamin C là một chất chống oxy hóa mạnh giúp tăng cường hệ thống miễn dịch và bảo vệ tế bào khỏi tác động của gốc tự do trong cơ thể.
Bên cạnh đó, vitamin C còn là một dưỡng chất quan trọng, tuy nhiên cơ thể của chúng ta không thể tổng hợp một cách tự nhiên.
Mặc dù chỉ có một lượng nhỏ, nhưng nếu thiếu vitamin C sẽ gây ra một loạt các triệu chứng và rối loạn sức khỏe khác nhau.
Nếu bạn ăn một chế độ ăn uống cân bằng sẽ cung cấp đầy đủ lượng vitamin C cần thiết cho cơ thể hoạt động tốt.
Phụ nữ trưởng thành, không mang thai hoặc đang cho con bú cần 75 mg vitamin C mỗi ngày.
Còn đối với nam giới là 90 mg, chỉ 1 phần 2 cốc ớt chuông đỏ sống hoặc 3 phần 4 cốc nước cam là có thể cung cấp đủ lượng khuyến nghị hàng ngày.
Những người có nguy cơ bị thiếu hụt vitamin C bao gồm những người có một chế độ ăn uống nghèo nàn, mắc bệnh thận phải chạy thận nhân tạo, nghiện rượu nặng và hút thuốc.
Đối với nhóm người này sẽ cần để bổ sung thêm vitamin C hàng ngày, bao gồm 35 mg để giúp sửa chữa những tổn thương do gốc tự do hình thành khi hút thuốc.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Xuân Tuấn, Bệnh viện Ung Biếu Hưng Việt cho biết, nguyên nhân gây ra thiếu vitamin C bao gồm.
Chế độ ăn uống không đầy đủ.
Một trong những nguyên nhân chính gây ra thiếu vitamin C là một chế độ ăn thiếu trái cây và rau quả.
Vì cơ thể của chúng ta không thể sản xuất được vitamin C cũng như không thể lưu trữ được vitamin này.
Chính vì vậy, cần phải dựa vào chế độ ăn uống.
Để cung cấp chất dinh dưỡng cần thiết.
Hạn chế đa dạng trong chế độ ăn uống. Ngay cả khi bạn tiêu thụ ít trái cây và rau quả cũng sẽ dẫn tới thiếu hụt vitamin C.
Một số loại thực phẩm chẳng hạn như trái cây họ cam, quýt, dâu tây, ớt chuông và bông cải xanh đây là nguồn rất giàu vitamin C.
Phương pháp nấu ăn.
Nếu quá chín hoặc tiếp xúc quá lâu với nhiệt độ có thể phá hủy vitamin C trong thực phẩm.
Luộc hoặc nấu ở nhiệt độ cao có thể làm giảm đáng kể hàm lượng vitamin.
Rượu và hút thuốc lá.
Uống quá nhiều rượu bia và hút thuốc lá có thể làm cạn kiệt vitamin C trong cơ thể.
Nếu thấy các dấu hiệu sau, có thể anh chị đang thiếu vitamin C đấy, đừng bỏ qua nhé.
Nhất đó là tình trạng chậm lành vết thương.
Khi bị thương, vitamin C đóng vai trò chữa bệnh.
Cơ thể cần nó để tạo ra colagen, một loại protein đóng vai trò quan trọng trong những cái giai đoạn sửa chữa ở da.
Dấu hiệu thứ hai đó là có tình trạng chảy máu bất thường ở lợi, chảy máu cam hay là dễ bầm tím.
Vitamin C giữ cho các mạch máu trở nên khỏe mạnh.
Hỗ trợ cái quá trình đông máu.
colagen cũng rất cần thiết cho răng và lợi.
Do đó, nếu thiếu vitamin C, những cái mạch máu nhỏ trở nên yếu ớt và dễ vỡ.
Hậu quả đó là dễ chảy máu cam, chảy máu lợi.
Và xuất hiện những cái vết bầm tím ở trên da, vùng tay, chân mà không hề có những cái chấn thương mạnh nào cả.
Thứ ba, đó là tình trạng da khô và nhăn nheo.
Những người mà có chế độ ăn uống lành mạnh với bổ sung giàu vitamin C ấy.
Thì sẽ có làn da mịn màng và.
Mềm mại hơn.
Bởi vitamin C nó giúp tạo ra colagen.
Đồng thời, vitamin C là một chất chống oxy hóa.
Nên nó có thể bảo vệ làn da khỏi những cái gốc tự do gây hại.
Dấu hiệu thứ tư đó là tình trạng thiếu máu và hệ miễn dịch suy yếu.
Vitamin C thì có vai trò giúp tăng khả năng hấp thu sắt trong thực phẩm hàng ngày.
Nếu thiếu vitamin C lâu dài có thể gây nên tình trạng thiếu máu nhược sắc do thiếu sắt.
Vì vitamin C thực sự liên quan đến cái hệ thống miễn dịch của cơ thể.
Nên chúng ta cũng không ngạc nhiên.
Khi mà thiếu vitamin C thì cơ thể sẽ dễ bị ốm hơn và đồng thời khó hồi phục hơn.
Thứ năm, đó là bệnh scurvy.
Nếu thiếu vitamin C lâu ngày thì sẽ phát triển thành bệnh thực sự nha anh chị.
Các triệu chứng của bệnh bao gồm tình trạng uể oải, yếu ớt, dễ cáu kỉnh, giảm cân, đau cơ hay là đau khớp.
Ngoài ra có thể có các dấu hiệu khác như là tóc thì bị quăn queo, xuất huyết quanh nang lông.
Lợi thì có thể là bị sưng, tím và dễ chảy máu.
Răng thì cũng trở nên bị lỏng lẻo và lung lay hơn.
Những cái tình trạng nhiễm trùng thứ phát có thể phát triển.
Các vết thương thì chậm liền và có những cái tình trạng xuất huyết tự phát.
Đặc biệt là các vết bầm máu ở dưới da, ở chi hoặc là xuất huyết ở kết mạc nhé.
Vitamin C là một loại Vitamin thiết yếu, cơ thể không tự tổng hợp được mà phải bổ sung từ bên ngoài.
Thông thường cơ thể chúng ta sẽ được cung cấp đủ nhu cầu nếu như thường xuyên ăn rau xanh và trái cây.
Vitamin C là một trong những loại vitamin quan trọng thiết yếu đối với cơ thể, với khả năng chống oxy hóa mạnh mẽ với hệ thống miễn dịch.
Vitamin C đóng một vai trò không thể thay thế trong việc duy trì một cơ thể khỏe mạnh.
Những công dụng tuyệt vời của vitamin C đối với sức khỏe của con người cụ thể như sau.
Chống oxy hóa.
Vitamin C là một chất chống oxy hóa tuyệt vời, có thể bảo vệ cơ thể trước các tổn thương do mọi hoạt động của gốc tự do gây ra.
Vitamin C bảo vệ cơ thể bằng cách ngăn chặn sự hủy hoại của tế bào, đồng thời còn tăng khả năng bảo vệ da khỏi tác động của tia UV.
Hỗ trợ hệ miễn dịch.
Vitamin C giúp tăng cường hoạt động của hệ miễn dịch bằng cách thúc đẩy sản xuất tế bào bạch cầu, kháng thể và tăng cường khả năng phát hiện, tiêu diệt vi khuẩn, virus hay tác nhân gây bệnh khác.
Nhờ đó cơ thể sẽ có khả năng chống lại các loại nhiễm trùng và phản ứng nhanh hơn với các mầm bệnh.
Sự tương tác giữa các gốc tự do và tế bào miễn dịch có thể làm suy yếu hệ thống miễn dịch, cơ thể của chúng ta sẽ bị tấn công bởi những tác hại gây ra.
Vitamin C sẽ cung cấp khả năng chống oxy hóa cho hệ thống miễn dịch, giúp tăng cường sức đề kháng và khả năng chống lại tình trạng nhiễm trùng.
Tái tạo collagen.
Vitamin C đóng vai trò quan trọng trong việc tái tạo collagen bằng cách.
Tham gia vào quá trình hydroxyl hóa và tổng hợp các chuỗi collagen.
Quá trình này sẽ giúp duy trì tính đàn hồi, cấu trúc các thành phần da, xương, sụn, mạch máu.
Việc duy trì hàm lượng vitamin C cần thiết cho cơ thể sẽ đảm bảo cơ chế tái tạo collagen hoạt động một cách hiệu quả.
Cung cấp đầy đủ hàm lượng vitamin C cho cơ thể là việc làm rất cần thiết để duy trì một sức khỏe tốt, một làn da đẹp.
Các trường hợp thiếu hay thừa vitamin C đều có thể gây ít nhiều ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của cơ thể.
Vì vậy, trong những trường hợp cần thiết, bạn nên tham khảo ý kiến của bác sĩ để biết liều lượng và phương pháp bổ sung vitamin C phù hợp.
Ngoài việc tăng cường các loại thực phẩm dầu vitamin C, bạn cũng đừng quên xây dựng một thói quen tốt như tập thể dục mỗi ngày, ăn uống, ngủ đều độ và duy trì một sức khỏe tốt dẻo dai.